Từ nhiều năm nay, tuyến đường đê Bắc Châu Giang có chiều dài 5,81 km qua địa phận các xã Đội Sơn.
Tiên Phong, Châu Sơn thuộc địa bàn huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam bị xuống cấp nghiêm trọng.
Mặc dù được triển khai xây dựng từ đầu năm 2011, song do thiếu vốn, đến nay tuyến đường này vẫn đang dở dang.
Tình trạng này không chỉ gây ảnh hưởng đến đời sống của người dân địa phương.
Mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông khiến dư luận bức xúc.
Theo người dân xã Tiên Phong, tuyến đường đê Bắc Châu Giang được đầu tư trải nhựa từ năm 2000.
Nhưng đến năm 2011, khi Ủy ban Nhân dân xã Tiên Phong thông báo về chủ trương của nhà nước.
Về việc thực hiện dự án cải tạo, nâng cấp tuyến đê Bắc Châu Giang, người dân rất phấn khởi.
Tháng 12 năm 2011, dự án đã được khởi công, nhưng từ đó đến nay, dự án vẫn còn giang dở.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của người dân địa phương.
Dân chúng tôi rất bức xúc rất nhiều, mỗi một lần mưa là ngập lụt.
Xong rồi ô tô, bao giống ô tô đi qua cái con đường này nó lại bắn hết cả lên.
Nên những người bán hàng người ta đi qua người ta phải sợ luôn.
Mà nhiều khi mà tránh nhau có khi còn bị tai nạn ở cái con đường này.
Tuyến đê Bắc Châu Giang qua địa phận xã Đội Sơn, huyện Duy Tiên có chiều dài khoảng 2,2 km.
Nhưng hiện còn hơn 1,2 km đường đang xây dựng dở dang.
Khiến người dân rất bức xúc về tình trạng bụi vào mùa nắng, bẩn vào mùa mưa do mặt đường xuống cấp nghiêm trọng.
Đã nhiều lần, Ủy ban nhân dân xã Đội Sơn đề nghị các cấp ngành tiếp tục tập trung tu bổ nhưng vẫn chưa được thực hiện.
Nhà nó đứng ở tại trực tiếp đây, không nhìn thấy nhà.
Còn ô nhiễm coi như là về sống, kể cả những cái bát kiếc các thứ rửa mà để ở trong nhà phát là bụi đầy lên.
Nhiều lần chúng tôi cũng đã tại các cái hội nghị tiếp xúc cử tri đối với tỉnh, đối với huyện, chúng tôi cũng đề nghị.
Nhưng mà cho đến nay thì cũng không hiểu vì lý do gì.
Mặt đường trũng đi lại các cháu học sinh cũng như những người đi lại là hay bị gây ra cái tai nạn.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn là cái tuyến đê này được sớm được hoàn thành.
Một là nó sẽ đảm bảo cho cái hệ thống đê điều, và nhất là trong cái mùa mưa bão được đảm bảo an toàn.
Hiện nay, việc cải tạo nâng cấp tuyến đê Bắc Châu Giang do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Trực thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên do nguồn ngân sách của tỉnh còn hạn chế nên vẫn chưa có kinh phí để thi công nốt.
Trước thực trạng trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã xin hỗ trợ kinh phí để tiếp tục thực hiện dự án, nhưng đến nay vẫn chưa được phê duyệt.